Chiều nay 6 tháng 9, Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm thành lập.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu ý kiến.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thế Kỷ.
Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Năm năm qua, Đài Tiếng nói Việt Nam có bước trưởng thành vượt bậc về mọi mặt.
Từ 10 cán bộ phóng viên, kỹ thuật viên ngày đầu thành lập, đến nay Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đã có một đội ngũ đông đảo hơn 2.700 người hoạt động ở khắp trong nước và nhiều khu vực trên thế giới.
Từ chỗ chỉ làm phát thanh, đến nay đài đã có thêm nhiều kênh truyền hình, báo điện tử và báo in.
Trở thành cơ quan truyền thông đa loại hình, đa phương tiện, có nhiều chương trình chuyên biệt.
Phát sóng 13 thứ tiếng các dân tộc thiểu số, 13 thứ tiếng nước ngoài và tiếng Việt cho đồng bào Việt Nam ở xa Tổ quốc.
Chính tiếng nói Việt Nam đã tạo nên sức mạnh đại đoàn kết để chúng ta giành chiến thắng qua các cuộc chiến tranh.
Giành độc lập, thống nhất đất nước, giành thắng lợi trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta phải phát triển trong trạng thái bình thường mới, vừa quyết liệt phòng chống dịch.
Vừa quyết tâm duy trì, phục hồi phát triển các hoạt động kinh tế xã hội và bảo đảm đời sống nhân dân.
Trước hết là thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Những yêu cầu này đòi hỏi sự quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị, của toàn Đảng.
Toàn quân và toàn dân ta, trong đó có vai trò của báo chí, truyền thông của Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đài Tiếng Nói Việt Nam đã khẳng định được vai trò là cơ quan ngôn luận quan trọng hàng đầu của đất nước.
Là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Là nhịp cầu hữu nghị, thân thiện, tin cậy nối Việt Nam với bạn bè thế giới.
Đài Tiếng nói Việt Nam cần tiếp tục nâng cao hơn nữa bản lĩnh chính trị, năng lực chuyên môn.
Đổi mới mạnh mẽ cơ chế quản lý tài chính và công nghệ.
Vươn mình trở thành cơ quan truyền thông hiện đại, đa phương tiện, đi đầu trong chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ mới, trí tuệ nhân tạo.
Trong đó, vấn đề quan trọng nhất là tốc độ thông tin đáp ứng nhu cầu của khán giả.
Thính giả nhưng vẫn giữ được bản sắc và những giá trị nền tảng của mình.
Đưa công nghệ thông minh vào chương trình phát thanh, truyền hình.
Làm tốt hơn nữa vai trò kết nối hàng chục triệu trái tim người Việt của chúng ta.
thay mặt lãnh đạo
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tặng nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Nhân dịp này, VOV vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Ban Thời sự VOV được tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhất.
Ban đối ngoại VOV5 được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.